Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 6 theo hình thức trực tuyến.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì phiên khai mạc.
Phiên họp toàn thể, các phiên họp đặc biệt về tăng quyền năng phụ nữ trong thời đại số.
Đối thoại giữa lãnh đạo các nước ASEAN với Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN.
Đại diện thanh niên ASEAN, Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Đây sẽ là lần đầu tiên trong lịch sử hình thành và phát triển của ASEAN.
Một hội nghị cấp cao được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Mặc dù Việt Nam đã thành công trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng dịch bệnh vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có các quốc gia ASEAN.
Việc chuyển sang hình thức họp trực tuyến thể hiện sự linh hoạt thích ứng của các quốc gia ASEAN.
Đặc biệt là Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 với chủ đề.
Vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Hội nghị cấp cao ASEAN 36 sẽ tiến hành kiểm điểm.
Việc thực hiện các sáng kiến trong phối hợp hành động nhằm đối phó với dịch COVID-19.
Mà các nhà lãnh đạo đã đề ra từ cuộc họp trực tuyến tháng 4 vừa qua.
Ưu tiên đầu tiên của hội nghị cấp cao lần thứ 36 là tiếp tục đẩy mạnh đoàn kết, thống nhất của ASEAN.
Đồng thời, các nhà lãnh đạo cũng sẽ bàn thảo các hợp tác trong thúc đẩy tiến trình xây dựng cộng đồng.
Tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025 hướng tới các bước hợp tác hiệu quả cao hơn.
Và thích ứng hơn với bối cảnh đang thay đổi.
Các nhà lãnh đạo cũng sẽ bàn thảo các biện pháp nâng cao năng lực thích ứng và hiệu quả hoạt động của bộ máy ASEAN.
Thông qua cải cách thể chế, tăng cường hiệu quả hoạt động của bộ máy ASEAN.
Dịch bệnh COVID-19 đã đẩy nhanh các biến chuyển trong tình hình khu vực và quốc tế.
Trong đó có sự điều chỉnh chiến lược của các nước lớn.
Điều này đặt ra nhiều thách thức cũng như cơ hội cho ASEAN.
Vì thế hội nghị ASEAN 36 càng có thêm nhiều ý nghĩa quan trọng.
Trong tiến trình thúc đẩy đoàn kết, hợp tác và phát triển của ASEAN.
Nhân sự kiện này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Vũ Hồ.
Vụ trưởng vụ ASEAN, Bộ Ngoại giao về công tác tổ chức và nội dung.
Được chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN 36.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, bối cảnh thế giới cũng như là khu vực thì đang có rất là nhiều những thay đổi.
Điều chỉnh và cạnh tranh chiến lược.
Vậy thì các nước thành viên hiện đang đánh giá cơ hội cũng như là thách thức.
Cho khu vực ASEAN như thế nào trong thời gian tới?
Trên thực tế tôi cho rằng tất cả các nước đều nhận định một cái điều.
Tức là trong một cái thế giới ngày nay thì việc gắn kết với nhau là một cái nội dung then chốt.
Để không những chỉ để tồn tại mà còn để phát triển.
Bởi vậy thì ASEAN là một trong những cái diễn đàn hay là một trong những cái tổ chức.
Mà có ý nghĩa nhất trong khu vực hiện nay.
Bảo đảm được cái sự tập hợp của các nước vừa và nhỏ.
Trong một cái cộng đồng chung, cố gắng phấn đấu để bảo đảm được.
Để có được một cái môi trường hòa bình và ổn định để phát triển.
Ở đây tôi cũng xin nhấn mạnh là hòa phát triển.
Đây là phát triển bền vững và hòa bình lâu dài.
Thưa ông, chỉ còn ít ngày nữa là hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 sẽ diễn ra.
Vậy xin ông cho biết là công tác chuẩn bị của chúng ta cho hội nghị này.
Tính đến thời điểm này ra sao?
Trên thực tế thì tôi có thể khẳng định rằng là cái công tác.
Chuẩn bị cho cái hội nghị cấp cao 36 đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Việt Nam thì cũng đã có kinh nghiệm trong cái việc tổ chức các cái hội nghị cấp cao trực tuyến.
Ví dụ như các cấp cao ASEAN và ASEAN với các nước đối tác.
Cộng 3 Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản vào tháng 4 năm 2020.
Trên cơ sở những kinh nghiệm đó thì công tác chuẩn bị đã được triển khai từ rất sớm.
Đến nay công tác chuẩn bị đã gần như là hoàn tất trên tất cả các phương diện.
Vừa về kể cả về nội dung, về văn kiện.
Cũng như là về công tác.
Tân hậu cần. Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 cũng như là các hội nghị khác được tổ chức vào thời điểm này thì có ý nghĩa như thế nào thưa ông?
Việc thay đổi hình thức thì cũng cho thấy rằng là một là cái gọi là cho dù có bệnh dịch thế nào.
Cho dù có khó khăn thế nào thì ASEAN cũng vẫn rất sẵn sàng cho việc hợp tác.
Cho thúc đẩy hợp tác, cho thúc đẩy đối thoại, để phát triển cái quá trình xây dựng cộng đồng của mình.
Để tiếp tục thúc đẩy cái quá trình xây dựng cộng đồng của mình.
Đồng thời thì đây cũng là một cái nỗ lực của ASEAN trong kiểm soát và khôi phục lại cái ổn định sau đại dịch.
Thì đấy là cái ý nghĩa lớn nhất của cái hội nghị lần này.
Cái điểm thứ hai đối với cái hội nghị lần này thì cũng cho thấy rằng là cái nhu cầu về tiếp xúc.
Cái nhu cầu về trao đổi, cái nhu cầu về đối thoại.
Nhu cầu về hợp tác nó vẫn là một cái xu thế chung trong tất cả các quan hệ giữa các quốc gia trong khu vực.
Như là các quốc gia trên thế giới.
Bởi vậy thì cái hội nghị cấp cao lần này còn có một ý nghĩa nữa là đánh dấu cho cái việc là ASEAN cái khẳng định.
Cách chắc chắn rằng ASEAN vẫn tiếp tục mong muốn đối thoại, hợp tác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.